Vâng, thưa quý vị, chúng ta cùng quay trở lại với chương trình ngày hôm nay và tiếp tục đến với những chia sẻ từ phía hai vị khách mời.
Một câu hỏi tiếp theo thì Tú xin được gửi đến hai vị khách mời, đó chính là trong quá trình mà chúng ta điều trị bệnh nhân đái tháo đường.
Thì bác sĩ có thể chia sẻ thêm về những sai lầm mà người bệnh hay mắc phải và cái hậu quả của nó.
Trước tiên xin mời Phó Giáo sư Đậu Xuân Cảnh.
Vâng ạ. Thường thường những sai lầm mà người bệnh hay mắc phải.
Sai lầm thứ nhất là khi dùng thuốc thấy mình khỏe rồi tự ngang nhiên tự ý bỏ thuốc.
Đó là sai lầm thường hay gặp.
Thứ hai là coi như là bác sĩ khuyên là phải khám định kỳ, nhưng mà lại tự tiện không khám định kỳ theo quy định.
Việc thứ ba là tự ý thay đổi những cái ăn uống, tự ý thay đổi cách dùng thuốc mà không hỏi ý kiến bác sĩ riêng của mình.
Đó là vân vân những cái ý như vậy.
Hoặc là sai lầm vấn đề.
Ăn kiêng cho một cách thái quá.
Hoặc là coi như ăn uống một cách thoái quá.
Cứ gọi là đã có thuốc rồi, cứ ăn đi.
Thế là có những quan điểm như thế thì rất là khó khăn.
Hoặc là khi bị bệnh đái tháo đường rồi thì mình.
Đang để mình phải điều chỉnh cái chế độ làm việc.
Đừng có quá vất vả.
Nhưng nhiều khi là quá vất vả. Đấy, là
Vẫn cứ duy trì cái lao động quá vất vả.
Hoặc là coi như là.
Cái suy nghĩ.
Người ta không tạo cho mình một cái thanh tâm.
Mà cái tâm mình nó thoải mái.
Gọi là đang là phải quẳng gánh lo âu đi mà vui sống.
Đây là không quẳng được gánh lo âu đi mà cho nên cái vấn đề vui sống nó không đỡ đậm lại.
Tất cả những cái sai lầm đó đều để dẫn đến những cái giá trị hiệu quả.
Hiệu quả điều trị nó không như mong muốn.
Và như vậy thì bao giờ.
Đến là gì?
Đường huyết không được kiểm soát.
Tự nhiên có thể là bùng đường huyết lên.
Đường huyết có thể bùng lên, lên cao.
Hoặc có thể là hạ đường huyết bất kỳ lúc nào.
Hai thái cực đó đều nguy hiểm.
Tức là gọi chúng tôi trong nghề y chuyên môn của chúng tôi.
Chúng tôi vẫn có cái nghề đó.
Cái nguy cấp cứu bệnh nhân là.
Cấp cứu do tăng đường huyết.
Cấp cứu do hạ đường huyết.
Hai cái thái cực đấy.
Đều phải đến bảo viện cấp cứu cả.
Và dẫn đến những cái rất là.
Không, rất là nguy hiểm.
Rồi chưa nói là những vấn đề.
Ví dụ như là có nhiều người chỉ cần coi như là.
Không kiểm soát cẩn thận.
Là gây ra một cái.
Tổn thương bàn chân.
Và bắt đầu có thể là cái không liền.
Và có thể dẫn đến việc cắt cụt.
Đấy, đó là những cái vấn đề mà rất là không ổn.
Hoặc là vấn đề tổn thương võng mạc.
Hoặc là vấn đề tổn thương cho nên.
Nhồi máu cơ tim bất kỳ lúc nào. Cho nên những.
Vấn đề mà vô cùng nguy hiểm.
Là khuyên.
Một người bệnh sai lầm này.
Đừng có, tôi nhắc lại là.
Phải luôn luôn có thầy thuốc của mình.
Và làm đúng theo thầy thuốc.
Đừng có coi như là.
Phải mà các thầy thuốc này.
Thầy thuốc chuyên khoa.
Thầy thuốc mình tin tưởng.
Và hãy tin họ.
Phải gửi gắm sức khỏe của mình cho họ.
Và làm đúng ý của họ.
Thì hy vọng là em sẽ được.
Một kiểm soát đường huyết tốt.
Dạ vâng, xin được cảm ơn Phó Giáo sư Đỗ Xuân Cảnh.
Theo nguy cơ đáng báo động của Bộ Y tế.
Là ở Việt Nam.
Cứ 10 người thì sẽ có một người có nguy cơ.
Mắc bệnh tiểu đường.
Và nguy cơ này sẽ tăng cao trong những năm tới đây.
Do đó, ngoài việc điều trị.
Thì chúng ta cần sử dụng những thực phẩm hỗ trợ.
Để đẩy lùi nhanh nhất bệnh tiểu đường.
Cũng như những nguy cơ biến chứng tim mạch.
Ở người bệnh tiểu đường.
Một sản phẩm hỗ trợ hiệu quả đang được khách hàng tiểu đường.
Hiện nay tin dùng.
Đó là hỗ trợ giảm đường huyết Glugas.
Với thành phần thảo dược hoàn toàn tự nhiên.
Hỗ trợ hiệu quả mà không hề có bất kỳ tác dụng phụ nào.
Các loại thảo dược hỗ trợ tốt cho bệnh tiểu đường gồm.
Giảo cổ lam.
Giúp hạ đường huyết từ trên 12 ml trên lít.
Xuống còn 6 ml trên lít.
Giúp hoạt huyết, tăng cường lưu thông máu.
Ổn định huyết áp.
Dây thìa canh.
Kiểm soát và làm giảm đường huyết.
Phòng ngừa biến chứng.
Giảm cholesterol và lipid trong máu.
Dược liệu hục địa.
Giúp thanh nhiệt, mát máu, nuôi thận, dưỡng âm, bổ huyết, hạ áp, bảo vệ gan, lợi tiểu.
Khổ qua rừng.
Giúp giải độc gan, hạ đường huyết, giảm mỡ máu và nhiều Vitamin khoáng chất tốt cho người tiểu đường.
Nấm linh chi.
Thúc đẩy quá trình tiết inulin.
Cải thiện cơ bản nhiều năng insulin.
Giảm đường huyết trong máu người mắc bệnh tiểu đường.
Ngũ vị tử.
Giảm cảm giác uể oải, mệt mỏi.
Bồi bổ sức khỏe, thông huyết mạch.
Bồi bổ khí huyết.
Tăng sự dẻo dai, tăng khả năng sinh lý.
Quý vị thân mến.
Các loại dược liệu kể trên không chỉ giúp tăng cường chức năng bài tiết hormone chuyển hóa đường ở tuyến tụy.
Mà còn giảm đề kháng insulin.
Nhờ kiểm soát chu trình chuyển hóa đơn.
Từ khi đường là glucose ở trong máu cho đến khi chuyển hóa thành năng lượng cho cơ thể.
Theo các chuyên gia y học cổ truyền.
Trong các bài thuốc dùng thảo dược để trị bệnh.
Cần thiết phải có mặt quân, thần, tá, sứ.
Để hỗ trợ tương trợ lẫn nhau.
Nhằm mục đích điều trị tốt nhất.
Việc dùng đơn lẻ một loại thảo dược.
Hoặc phối hợp các loại với nhau chưa chính xác.
Có thể không đạt hiệu quả như mong muốn.
Trong mỗi viên Glugas là sự kết hợp đầy đủ.
Của các tinh chất thảo dược.
Giúp hỗ trợ bệnh nhân tiểu đường mỗi ngày.
Mà không cần sử dụng bất kỳ sản phẩm nào khác.
Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Glugas.
Hỗ trợ giảm đường huyết.
Không thể thiếu đối với người tiểu đường.
Giảm đường huyết an toàn.
Phòng ngừa biến chứng hiệu quả.
Đã có hàng ngàn khách hàng sử dụng.
Và phản hồi tích cực về cho chúng tôi.
Nếu bạn hoặc người thân của bạn.
Mắc bệnh tiểu đường.
Thì đây chính là trợ thủ đắc lực cho bạn mỗi ngày.
Giá cả hợp lý, phù hợp mọi đối tượng.
Hãy sử dụng và cảm nhận sau 14 ngày.
Hoàn tiền 100% nếu không hài lòng về sản phẩm.
Liên hệ ngay với.
Chúng tôi bằng cách để lại ngay thông tin bên dưới video này.
Chuyên viên tư vấn của chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn ngay lập tức.
Hoặc bạn có thể gọi đến hotline 0937 705.
85139. Truy cập website www.bluegas.com để đặt hàng.
Công ty cổ phần dược phẩm Habifa.
Công bố và chịu trách nhiệm về chất lượng sản phẩm.
Hỗ trợ đường huyết Glugas.
Sản phẩm hỗ trợ giảm đường huyết được các chuyên gia khuyên dùng.
Xin kính chúc quý vị sức khỏe.
Xin chào và hẹn gặp lại.